Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Israel tại Việt Nam Mia Saha, trao đổi các biện pháp tăng cường quan hệ hợp tác song phương trên nhiều lĩnh vực.
Đồng thời chuẩn bị đón Tổng thống Israel sang thăm chính thức Việt Nam trong thời gian tới.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng thời gian qua Việt Nam đã thúc đẩy quan hệ hợp tác với Israel trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng cho rằng Israel thành công trên nhiều lĩnh vực mà Việt Nam cần học tập, hy vọng thời gian tới quan hệ hợp tác giữa hai nước được đẩy mạnh, phát triển tốt đẹp hơn nữa.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn Israel sớm công nhận Việt Nam có nền kinh tế thị trường đầy đủ. Điều này rất quan trọng đối với sự phát triển của quan hệ hai nước.
Thủ tướng cũng cho rằng tiềm năng phát triển quan hệ hai nước còn rất lớn, đồng thời đánh giá rất cao những dự án Israel triển khai tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Đại sứ quán Israel tăng cường phối hợp với Bộ Ngoại giao Việt Nam để mở rộng việc hợp tác cụ thể.
Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp Israel vào đầu tư làm ăn tại Việt Nam.
Việt Nam có nhiều tập đoàn lớn có thể trở thành đối tác tốt đối với các doanh nghiệp Israel.
Đại sứ Israel cho biết bà rất vui mừng chứng kiến mối quan hệ hợp tác hai bên phát triển mạnh mẽ trong 4 năm rưỡi bà nhiệm vụ vị trí đại sứ, nhất là lĩnh vực nông nghiệp.
Về quan hệ hợp tác song phương, bà tin tưởng còn rất lớn.
Hiện hai nước đã trải qua hai vòng đàm phán hiệp định thương mại tự do, hy vọng sớm hoàn tất đàm phán để ký kết mở ra triển vọng mới.
Hai nước cũng đang tích cực xúc tiến một số thỏa thuận khác.
Bà bày tỏ hy vọng trong chuyến thăm Việt Nam sắp tới của Tổng thống Israel, hai bên sẽ tổ chức diễn đàn doanh nghiệp hai nước nhằm mở rộng hợp tác thương mại, đầu tư.
Phía Israel đang mở rộng đầu tư vào Việt Nam, nhất là chú trọng vào lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực, tiếp nhận nhiều người Việt Nam sang học tập về nông nghiệp và khởi nghiệp.